Quân đội Israel sẽ cung cấp hành lang an toàn cho dân thường ở Rafah trước khi triển khai chiến dịch quân sự trên bộ tại thành phố cửa khẩu này.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Theo nhà lãnh đạo Israel, khu vực phía bắc của cửa khẩu Rafah đang được giải phóng để làm nơi trú ẩn an toàn cho dân thường.
Trước đó hôm 9 tháng 2, Thủ tướng Netanyahu đã ra lệnh cho quân đội chuẩn bị sơ tán dân thường khỏi Rafah trước khi tiến hành chiến dịch trên bộ chống lại Hamas ở thành phố này.
Kế hoạch của Israel đã vấp phải sự phản đối của nhiều nước.
Trong đó có Mỹ, do lo ngại nguy cơ xảy ra thảm họa nhân đạo.
Phong trào Hồi giáo Hamas cảnh báo chiến dịch tấn công Rafah của Israel có thể gây thương vong cho hàng chục nghìn người ở thành phố này.
Trong khi đó, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã đến thủ đô Doha của Qatar vào ngày 11 tháng 2 để thảo luận với quốc vương Qatar về lệnh ngừng bắn ở dải Gaza.
Tuy nhiên, không rõ liệu Tổng thống Palestine có gặp các nhà lãnh đạo của phong trào Hamas hay không.
Hãng Kyodo dẫn các nguồn tin giấu tên cho biết Nhật Bản sẽ cam kết viện trợ 15,8 tỷ yên.
Tương đương 106 triệu đô la Mỹ cho Ukraine tại một hội nghị được tổ chức ở thủ đô Tokyo vào ngày 19 tháng 2 tới.
Kyodo News cho biết nguồn tài trợ này sẽ được sử dụng để tái thiết trong 7 lĩnh vực, bao gồm nông nghiệp và xử lý đống đổ nát.
Đài truyền hình quốc gia NHK đưa tin, Thủ tướng Nhật Bản và Thủ tướng Ukraine sẽ tham dự một hội nghị diễn ra vào ngày 19 tháng 2 tại Tokyo.
Cùng với đại diện chính phủ và ngành của hai nước.
Trong buổi hội nghị này, đại diện Nhật Bản sẽ trao gói viện trợ 106 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Vào tháng 12 năm 2023, Nhật Bản cho biết họ sẽ chuẩn bị chuyển tên lửa phòng không Patriot sang Mỹ.
Nước này vẫn không cung cấp vũ khí trực tiếp cho Ukraine. Tuy nhiên, hành động vận chuyển tên lửa đến Mỹ có thể gián tiếp mang lại lợi ích cho Ukraine.
Bằng cách tăng cường khả năng của Washington trong việc cung cấp viện trợ quân sự cho Kiev.
Tất cả hành khách nhập cảnh vào Liên minh châu Âu EU, kể cả hành khách được miễn thị thực.
Sẽ phải làm thủ tục qua hệ thống xuất nhập cảnh tự động của khối.
EU có kế hoạch triển khai hệ thống này kể từ tháng 10 tới.
Sau một thời gian dài trì hoãn.
Hệ thống này sẽ ghi lại thông tin cá nhân và dữ liệu sinh trắc học của công dân ngoài EU.
Cũng như ngày nhập cảnh và xuất cảnh, đồng thời theo dõi các trường hợp lưu trú quá hạn.
Thị trưởng thành phố London của Anh Sadiq Khan cũng cảnh báo hành khách đi tàu Eurostar từ Anh đến châu Âu.
Có thể sẽ phải đối mặt với tình trạng ùn tắc, hỗn loạn tại các nhà ga của nước này.
Hãng Eurostar cũng cảnh báo khả năng phải cắt giảm chuyến từ London đến EU.
Và hành khách có thể sẽ phải xếp hàng dài vào thời gian cao điểm.
Năm 2023 vừa qua là năm Liên minh châu Âu bắt đầu áp dụng cơ chế điều chỉnh carbon qua biên giới.
Đối với hàng hóa nhập khẩu.
Cơ chế này sẽ cho phép Liên minh châu Âu đơn phương áp thuế đối với hàng hóa nhập khẩu từ các nước.
Không đáp ứng tiêu chuẩn môi trường do khối đặt ra.
Theo đó, hàng hóa nhập khẩu vào châu Âu mang theo dấu chân carbon nhiều hay ít.
Tùy thuộc vào quá trình sản xuất sản phẩm đó.
Trong giai đoạn đầu, 6 nhóm sản phẩm công nghiệp thâm dụng năng lượng.
Có dấu chân carbon đậm nét được đưa vào tầm ngắm.
Cơ chế điều chỉnh carbon qua biên giới sẽ buộc mọi nhà cung ứng phải xanh hóa quy trình.
Giảm phát thải ở mọi công đoạn trong chuỗi giá trị.
Đối với xi măng, sắt thép, nhôm, phân bón, điện năng và hydro nhập khẩu vào châu Âu.
Nếu quá trình sản xuất tạo ra năng lượng khí thải lớn hơn so với quy định của Liên minh châu Âu.
Nhà nhập khẩu sẽ phải trả tiền cho phần chênh lệch đó.
Với cơ chế này, doanh nghiệp của chính các nước châu Âu không thể lách luật.
Bằng cách chuyển nhà máy ra bên ngoài châu Âu được nữa.
Hàng hóa của doanh nghiệp châu Âu sản xuất tại nước ngoài khi nhập khẩu trở lại vào châu Âu.
Sẽ phải trả thêm một phần chênh lệch nếu có lượng khí thải lớn hơn so với quy định.
Liên minh châu Âu không chỉ buộc doanh nghiệp nội địa phải làm mờ dấu chân carbon.
Cơ chế điều chỉnh carbon biên giới sẽ gián tiếp thúc đẩy doanh nghiệp sản xuất trên toàn thế giới phải giảm phát thải.
Khoảng nửa triệu người dân Berlin đã được yêu cầu đi bỏ phiếu lại.
Trong cuộc bầu cử Liên bang Đức diễn ra cách đây 2 năm, sau khi Tòa án Hiến pháp ra phán quyết rằng.
Thành phố Berlin đã có nhiều sai phạm trong tổ chức bầu cử liên bang năm 2021.
Việc bầu cử lại diễn ra chỉ 20 tháng trước cuộc bầu cử quốc gia vào lần tới.
Hồi tháng 12 năm ngoái, Tòa án Hiến pháp đã ra phán quyết yêu cầu thành phố Berlin tổ chức lại một phần cuộc bầu cử liên bang.
Sau khi phát hiện nhiều sai phạm trong cuộc bầu cử ban đầu vào ngày 26 tháng 9 năm 2021.
Các sai phạm bao gồm nhiều phiếu.
Không chính xác, phiếu bị thất lạc và nhiều người không bỏ phiếu được.
Berlin đã phải tổ chức lại cuộc bỏ phiếu cấp bang, vốn cũng diễn ra cùng với bầu cử liên bang năm 2021. Die Bundestagswahl von
Dẫn đến việc thay đổi thị trưởng thành phố sau đó.
Cuộc bầu cử lại ảnh hưởng đến 455 trong số 2.256 khu vực bầu cử của thành phố Berlin.
Nhưng sẽ không làm thay đổi chính phủ liên minh của Thủ tướng Olaf Scholz.
Vì chỉ có chưa đến 1% cử tri cả nước sẽ tham gia.
Mặc dù có ít tác động đến cơ cấu của chính phủ liên bang.
Nhưng cử tri vẫn có thể đưa đến những thay đổi nhỏ trong Quốc hội Đức.
Zum Beispiel fehlten Stimmzettel oder Wahllokale waren zu lange Berlin hiện có 29 trong số 736 ghế trong Quốc hội Đức.
Và việc bỏ phiếu lại có thể khiến một số nghị sĩ có nguy cơ mất ghế.
Ngoài ra, việc bầu cử lại sẽ đóng vai trò như một phép thử về lòng tin của cử tri.
Đối với liên minh cầm quyền, bao gồm Đảng Dân Chủ Xã hội SPD, Đảng Xanh và Đảng Dân Chủ Tự do FDP.
Thưa quý vị, không chỉ tại châu Á, không khí đón mừng năm mới Giáp Thìn vẫn đang.
Tràn khắp nơi trên thế giới.
Nhiều hoạt động lễ hội đã được tổ chức để mọi người cùng hòa mình vào không khí rộn ràng của năm mới.
Cùng cầu chúc cho một khởi đầu mới với nhiều may mắn.
Cộng đồng người châu Á tại thủ đô London của Anh đã đón chào năm mới Giáp Thìn 2024.
Bằng một cuộc diễu hành với các màn biểu diễn múa lân độc đáo, xe hoa và khiêu vũ.
Bầu không khí chào đón năm mới Giáp Thìn cũng tràn ngập tại nhiều nơi trên thế giới.
Từ thành phố New York của Mỹ đến thành phố Madrid của Tây Ban Nha.
Theo tín ngưỡng phương Đông, con rồng là linh vật biểu trưng cho sức mạnh.
Cũng như mang đến sự may mắn, thịnh vượng, cát lành và tài lộc.
Ai cũng kỳ vọng năm mới 2024 sẽ tràn ngập may mắn và cơ hội cho tất cả mọi người.
Nhiều người con xa quê cũng cảm thấy vui mừng khi họ vẫn có thể tận hưởng không khí đón Tết ở một đất nước khác.
Những sắc màu rực rỡ tượng trưng cho may mắn và cũng phản ánh ước vọng của tất cả mọi người nhân dịp đầu năm mới.
Đó là cùng bắt đầu một khởi đầu mới với thật nhiều thành công.
Sau 5 năm gián đoạn, màn bắn pháo hoa Tết Nguyên đán đã quay trở lại cảng Victoria.
Thuộc khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, Trung Quốc vào tối ngày 2 Tết.
Gần 24.000 quả pháo đã thắp sáng vùng trời địa danh mang tính biểu tượng của thành phố để khởi đầu cho năm mới Giáp Thìn.
Rất đông người dân và du khách đã sớm có mặt ở hai bờ cảng Victoria.
Để mong chờ được thưởng thức màn pháo hoa nhân dịp Tết Nguyên đán.
Màn bắn pháo hoa năm nay kéo dài 23 phút, chia thành 8 phần.
Mỗi phần có những đặc sắc riêng.
Sự kiện được nhiều người mong đợi này đã thắp sáng toàn bộ bến cảng.
Và mang đến bữa tiệc thị giác khó quên cho khán giả.
Khán giả có thể cảm nhận được không khí năm mới trong màn pháo hoa rực rỡ.
Đồng thời thưởng thức khung cảnh đô thị độc đáo của Hồng Kông, Trung Quốc.
Đây là sự kiện thường niên trong lễ hội mùa xuân của Hồng Kông kể từ năm 1982.
Được tổ chức hàng năm vào đêm mùng 2 Tết Nguyên đán tại cảng Victoria.
Tuy nhiên, từ năm 2020, do ảnh hưởng của dịch bệnh, chính quyền Hồng Kông đã hủy bỏ các hoạt động bắn pháo hoa.
Sự trở lại của sự kiện này được cho là sẽ gia tăng lượng khách du lịch tới Hồng Kông dịp đầu năm.
Hồng Kông dự kiến đón 7,5 triệu lượt khách đến và đi trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán này.
Tết Nguyên đán năm 2024 là năm con rồng theo cung hoàng đạo của Trung Quốc.
Theo phong tục của một số nước châu Á, thì năm mới người dân sẽ đi lễ chùa để cầu cho một năm may mắn và bình an.
Tại phía bắc Đài Loan, Trung Quốc có một ngôi chùa được trang trí bằng những loại san hô và vỏ ốc, vỏ sò.
Khiến nhiều khách tới thăm cảm thấy thích thú.
Những hình ảnh với ngôi chùa độc đáo này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Ngôi chùa này được mệnh danh là cung điện của Long Vương dưới biển.
Ngôi chùa được xây dựng với hàng trăm loại san hô và hàng ngàn vỏ sò.
Nơi đây hình ảnh con rồng được ngự trị tối cao.
Hàng trăm loại san hô và hàng ngàn vỏ sò được sắp xếp tinh xảo.
Tô điểm cho các bức tường và cột trụ của ngôi chùa Đạo giáo ở Đài Loan này.
Một con rồng quấn quanh cây cột trung tâm, há miệng và ôm chặt một viên ngọc xanh.
Mỗi năm trong cung hoàng đạo Trung Quốc được cho là mang những đặc điểm của con vật cùng tên.
Trong đó năm rồng được coi là đặc biệt tốt lành.
Rồng là biểu tượng của sự may mắn, sức mạnh, sức khỏe và thịnh vượng.
Giáo sư Hu, một du khách đến thăm chùa San hô và vỏ sò Fufu Đinh San cho biết.
Sức sống và sức mạnh, những thứ này tượng trưng cho rồng. Anh và những người bạn đồng hành của mình chạm vào các tác phẩm điêu khắc bằng hổ phách hình thỏi vàng trong ngôi chùa, cũng là biểu tượng của sự may mắn. Tết Nguyên đán là thời gian để quây quần bên gia đình, kết nối lại với bạn bè và thưởng.
Thức đồ ăn thức uống. Phần lớn các lễ hội liên quan đến việc viếng thăm các ngôi chùa và thắp hương để làm hài lòng các vị thần truyền thống và mang lại may mắn cho những tháng sắp tới. Lee Xinfang, một người có kinh nghiệm về phong thủy ở thành phố Đài Bắc cho biết.
Rồng được coi là uy nghiêm và mạnh mẽ.
Trong thế giới Trung Quốc, rồng là biểu tượng của sự tốt lành.
Trước đây, các hoàng đế tượng trưng bởi con rồng.
Nó là biểu tượng của sự bảo vệ và điềm lành.
Rất nhiều bậc cha mẹ mong muốn con mình trở thành rồng.
Vì vậy, chúng ta có thể mong đợi sẽ có nhiều ca sinh nở hơn vào năm.
2024. Một công nhân ở chùa, bà Kuo cho biết con rồng rất được kính trọng.
Con rồng đại diện cho hình tượng của vạn vật, được kính trọng nhất.
Ở Đài Loan, người ta nói rồng bay cao trên trời.
Nó là biểu tượng của sự tốt lành.
Đây là lý do tại sao trong quá khứ, các hoàng đế thường mặc áo choàng có hình rồng trên người.
Đây là lý do tại sao trong ngôi đền của chúng tôi có Long Vương, con rồng là vua của biển cả.
Đây cũng là lý do tại sao ngôi đền được làm theo hình ảnh của một cung điện dưới đáy biển.
Việc xây dựng Fufurinsan Cell và Koran Temple bắt đầu vào năm 1996.
Và kéo dài hơn 2 năm, vấp phải một số chỉ trích từ các nhà bảo tồn.
Khi các nhân viên nói rằng vỏ sò và san hô được sử dụng được mua trong nước.
Hoặc từ nước ngoài mà không nêu rõ quốc gia.
Vị thần chính được tôn vinh ở đây là Tế Công, theo thần thoại Trung Quốc.
Tế Công là một tu sĩ Phật giáo, sống vào thời Nam Tống, sở hữu sức mạnh siêu nhiên.
Nhờ thực hành Phật giáo, ông từng giúp đỡ người nghèo và đứng lên chống lại sự bất công.
Tế Công được miêu tả bên trong ngôi chùa ở một trong những lối đi với một con rồng ở bên cạnh.
Năm con rồng đã đến và được dự báo sẽ mang lại may mắn, giàu có và quyền lực.
năm con rồng đã đến và được dự báo sẽ mang lại may mắn giàu có và quyền lực